Các khu công nghiệp tại thành phố Đà Nẵng luôn rơi vào cảnh thiếu hụt lao động trầm trọng.
Vâng, đặc biệt là trải qua một năm đầy khó khăn do Covid-19.
Thì tâm lý e ngại dịch bệnh về quê nghỉ Tết dài ngày của rất nhiều công nhân.
Đã khiến cho vấn đề giữ chân người lao động sau Tết đảm bảo sản xuất trở thành một bài toán khó.
Từ trước Tết, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, công ty trách nhiệm hữu hạn Daiwa Việt Nam.
Đã thiếu hụt hơn 200 lao động.
Sau Tết, tình trạng này lại càng trầm trọng khi nhiều công nhân sau kỳ nghỉ dài.
Đã không quay trở lại làm việc, khiến việc đảm bảo sản xuất của công ty gặp nhiều khó khăn.
Trước Tết là thiếu khoảng 200 lao động người ta về quê.
Và sau Tết thì ngày đi làm lại đầu tiên cũng là thiếu khoảng 500 lao động.
Và hiện nay thì công ty cũng đang cần thêm khoảng 300 người để bổ sung vào lực lượng lao động mới.
Nhưng mà cái người mà.
Nhân.
Cái số lượng mà nạp đơn vào để xin việc thì cũng còn tương đối hạn chế.
Mới có khoảng 20 người nộp đơn trong cái tổng số mà khoảng 300 người công nhân mà công ty đang cần.
Hiện tại do cái dịch Covid, những cái trường hợp liên quan tới F0 và F1.
Thì nó cũng vắng nghỉ cũng rất là nhiều.
Điều đó nó cũng ảnh hưởng đến sản xuất, cái tiến độ sản xuất của công ty.
Nhưng mà công ty sẽ cố gắng hết sức là bằng cách là tăng ca.
Cũng như sắp xếp những cái linh kiện hay những mặt hàng nào mà mình sản xuất trước.
Để mình đảm bảo được có đơn hàng để xuất.
Thì cái đó là công ty tính toán để làm sao nó hạn chế đến vực thấp nhất cái việc ảnh hưởng vì thiếu hụt người.
Hiện tại công ty là trước Tết và sau Tết thì cái lượng công nhân viên của công ty cũng chưa có vào kịp.
Nên là công ty hiện tại cũng đang sắp xếp bố trí tăng ca ngày thường và ngày nghỉ.
Để lấp đi những chỗ trống mà công nhân đang bị thiếu hụt.
Đó cũng là tình trạng chung của nhiều doanh nghiệp tại thành phố Đà Nẵng.
Khi tâm lý nghỉ nướng, nhảy việc sau Tết.
Ở công nhân đang có xu hướng gia tăng.
Cùng với đó, ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 cũng tác động không nhỏ đến thị trường lao động.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên Đán.
Làm thế nào để giữ chân người lao động sau Tết là một bài toán khó.
Đang được rất nhiều doanh nghiệp tại Đà Nẵng quan tâm hiện nay.
Phóng viên ANTV đã có cuộc gặp gỡ và trao đổi với ông Nguyễn Văn An.
Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng để tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Lời đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình Vấn đề chính sách của.

Cái tình trạng thiếu hụt lao động mà sau mỗi kỳ nghỉ Tết Nguyên Đán.
Đã trở thành nỗi lo lắng của một vài doanh nghiệp.
Thì xin ông cho biết là sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Thì tại thành phố Đà Nẵng thì tình trạng thiếu hụt lao động như thế nào?
Hiện nay tức là một số cái doanh nghiệp trên địa bàn là.
Chủ yếu là gì? Có người lao động ở các tỉnh khác.
Về quê ăn Tết.
Thì trở lại hơi chậm vì có những nhiều nguyên nhân.
Do là do tình hình dịch bệnh của các địa phương.
Cũng như là ở thành phố Đà Nẵng trong thời gian qua.
Cũng làm cho người lao động cũng lo ngại trở lại hơi chậm.
Thứ hai nữa là về vấn đề là một số người lao động.
Về thì là họ có tạo việc làm ở địa phương.
Cho nên là họ quay lại cũng bị thiếu.
Vấn đề này thì cũng tạo cho doanh nghiệp.
Cũng lo lắng và có thể sau có kế hoạch tuyển dụng tiếp.
Bổ sung cho cái nguồn lao động của doanh nghiệp.
Để tạo được cái mối liên kết chặt chẽ giữa người lao động và doanh nghiệp.
Để không xảy ra tình trạng thiếu hụt lao động.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên Đán.
Thì cần có những cái chính sách như thế nào?
Về vấn đề mà để giữ vững được cái nguồn lao động cho doanh nghiệp.
Thì về mặt quy luật thì bao giờ cũng có.
những chức sách như thế này
Những người này, người lao động này, người lao kia.
Thì cũng có công việc này việc khác.
Thì họ có thể thấy là thiếu.
Thì vấn đề tuyển dụng bổ sung.
Tuy nhiên rằng vấn đề cần thiết.
Mà để cho người lao động gắn bó với doanh nghiệp.
Thì cái đó thì tạo cho người ta gọi là sứ mệnh.
Của phát triển của doanh nghiệp.
Là sứ mệnh của người lao động.
Bởi vì là để đạt được vấn đề đó.
Thì doanh nghiệp phải có cái chăm lo.
Cái đời sống của người công nhân.
Kể cả tiền lương.
Đảm bảo cho người lao động.
Ổn định cuộc sống.
Cũng như là quỹ phúc lợi.
Cũng như các cái ưu đãi khác.
Để cho người lao động gắn bó với doanh nghiệp.
Xem như sứ mệnh của mình.
Xây dựng một doanh nghiệp riêng.
Của mình, của công nhân.
Để cho tạo điều kiện gắn bó.
Giữa người sử dụng lao động.
Và người lao động nó hài hòa và ổn định lâu dài.
Đối với thành phố Đà Nẵng.
Thì năm nay thì rất quan tâm.
Bởi vì năm 2021 vừa qua.
Thì trải qua một cái đợt dịch rất nghiêm trọng.
Nên.
Trong cái dịp Tết Nguyên Đán.
Thì thành phố Đà Nẵng đã.
Tăng cường công tác hỗ trợ.
Cho những người công nhân khó khăn.
Ví dụ như năm 2020.
Thành phố hỗ trợ chỉ có.
Lao động.
Mỗi suất quà là 500.000.
Nhưng mà có cái là năm 2000.
Này thì thành phố hỗ trợ.
Lên đến 5.000, tăng lên 3.000.
Xuất quà cho những người lao động khó khăn.
Thứ hai nữa là liên đoàn lao động.
Đã tổ chức 70 chuyến xe.
Để đưa người công nhân đi về.
Các địa phương để ăn Tết.
Cái hướng phía Bắc.
Thì ra tới Thanh Hóa.
Còn hướng phía nam.
Vô Tết Khánh Hòa.
Và lên tới Đắk Lắk.
Thì cũng tạo điều kiện cho người công nhân.
Đi về quê ăn Tết.
Và đây là một cái chính sách.
Tôi nghĩ là để nó.
Gây dựng một cái tình cảm.
Và gắn bó giữa người công nhân.
Ở các tỉnh khác đối với thành phố Đà Nẵng.
Bên cạnh đó thì ngoài cái chính quyền.
Như vậy thì các đoàn thể như vậy.
Thì các doanh nghiệp.
Cũng chung tay ủng hộ cho những người lao động.
Khó khăn để về quê ăn Tết.
Và để tạo điều kiện họ trở lại đây.
Làm việc sau này.
Hiện nay thì tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Vẫn còn diễn biến phức tạp nên mỗi địa phương.
Thì có cái phương án phòng chống dịch khác nhau.
Vì vậy đó cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến cho người lao động không quay trở lại.
Làm việc đúng lịch trình.
Thì tại thành phố Đà Nẵng đã có những cái.
Phương án như thế nào để giải quyết vấn đề.
Tâm lý e ngại dịch bệnh.
Để người dân có thể yên tâm quay trở lại làm việc ạ?
Vâng, tôi nghĩ thì.
Trước đây thì.
Có những quan niệm khác nhau.
Về công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên là.
Khi mà thực hiện cái nghị quyết 128.
Của Chính phủ thì tạo.
Cái thích ứng để.
Ổn định trong cái tình hình mới.
Thì các địa phương.
Cũng dần dần sẽ.
Có cái giải pháp riêng.
Và có thể gần giống nhau.
Để chúng ta thực hiện.
Công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên đối với thành phố Đà Nẵng.
Thì thực hiện công tác này.
Là tăng cường cái.
Cái phương phòng chống dịch là.
Thực hiện tốt cái 5K.
Và tiêm vắc xin.
Đây là một hai giải pháp.
Để cho cái công tác phòng chống dịch.
Đạt hiệu quả cao.
Trong quá trình thích ứng.
Để đảm bảo trong cái tình hình mới.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thì chúng ta thực hiện trong.
Hai cái việc.
Vừa phòng chống dịch.
Vừa tăng cường.
Đẩy mạnh cái sản xuất kinh doanh.
Phục hồi lại nền kinh tế.
Thì với thành phố Đà Nẵng.
Thì đây là một cái giải pháp.
Mà bên Ủy ban nhân dân.
Lãnh đạo thành phố.
Cũng như là Sở Y tế.
Đều hướng dẫn cho các doanh nghiệp.
Thực hiện cái công tác.
Đặc biệt là công tác là.
Tiếp tục thực hiện tốt.
Công tác 5K.
Cũng như tăng cường công tác tiêm vaccine.
Và công tác phòng chống dịch hiện nay.
Tức là nó về.
Đảm bảo cho công tác là.
Phòng ngừa là chính.
Còn lại tức là.
Không như trước đây.
Khi mà có tình trạng một F0.
Thì có phương án xử lý.
Hài hòa thích hợp.
Chứ không như trước đây là.
Phong tỏa cả một khu vực.
Để là ảnh hưởng lớn.
Đến công tác sản xuất kinh doanh.
Cũng như hoạt động của người dân.
Cho nên tôi nghĩ là.
Thời gian tới.
Thì với cái giải pháp.
Phòng chống dịch.
Vừa phòng chống dịch.
Vừa đẩy mạnh sản xuất.
Của thành phố Đà Nẵng.
Thì cũng tạo điều kiện cho.
Người lao động.
Trở lại đây yên tâm.
Trong việc là vừa.
Thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
công tác sản xuất

Vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị.
Theo Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội thành phố Đà Nẵng.
Sau một thời gian dài.
Bị đình trệ do Covid 19.
Một số doanh nghiệp sản xuất.
Gồm gốm sứ dệt may.
Tại Đà Nẵng.
Đã tăng tốc sản xuất.
Ngay từ những ngày đầu năm.
Một số doanh nghiệp.
Đã có đơn hàng.
Cho đến quý 2 và quý 3 năm nay.
Nhiều doanh nghiệp trên địa bàn.
Ngay từ trước Tết.
Đã lên kế hoạch chi tiết.
Để tuyển gấp lao động.
Và đưa ra nhiều chế độ hấp dẫn.
Về lương thưởng phụ cấp.
Để thu hút người lao động.
Và với nhiều giải pháp.
Cụ thể thiết thực.
Hy vọng là sẽ tạo nên.
Mối liên kết chặt chẽ.
Giữa người lao động và doanh nghiệp.
Để có thể phục hồi phát triển kinh tế.
sau năm hai nghìn hai mươi một đầy khó khăn